Tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ bế mạc Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc đợt 2 năm 2000.
Sau hơn 10 ngày thi diễn, sáng tạo và đuôi tài sôi nổi của hơn 1.000 nghệ sĩ, diễn viên chuyên nghiệp đến từ 18 đơn vị nghệ thuật trong cả nước.
Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc đợt 2 năm 2018 đã khép lại với nhiều ấn tượng sâu sắc.
Ban tổ chức đã chọn ra các cá nhân, tập thể tiêu biểu xuất sắc nhất để trao giải.
Giải đặc biệt đã được trao cho Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam, hai trong tổng số 4 huy chương vàng thuộc về Nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng và Đoàn Văn công Quân khu 5.
Hai huy chương bạc được trao cho các đoàn nghệ thuật xuất sắc, 31 huy chương vàng và 45 huy chương bạc được dành cho các tiết mục biểu diễn xuất sắc tại liên hoan.
Ngoài ra, ban tổ chức còn tặng bằng khen, giấy chứng nhận cho các cá nhân, tập thể đã có đóng góp tích cực trong Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc đợt 2.